Sau 3 ngày mưa lớn vừa qua, khu vực lòng hồ Krông Pách Thượng, tỉnh Đắk Lắk lại tiếp tục bị ngập lụt nghiêm trọng.
Hàng trăm hộ dân lại đối mặt với hiểm nguy do mưa lũ.
Và để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, chính quyền địa phương đang tiến hành di rời khẩn cấp các hộ dân đến nơi an toàn.
Các ngành chức năng của huyện Madurak, tỉnh Đắk Lắk đã cử gần 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng của huyện vào các thôn 9, 10 và 11 của xã Cư San để thực hiện công tác di rời.
Cho đến sáng ngày 30 tháng 11 mới chỉ có gần 10 hộ dân di rời, trong khi đó số hộ nằm trong vùng sung yếu cần phải di rời là hơn 100 hộ.
Công tác vận động tuyên truyền gặp rất nhiều khó khăn, nhiều người dân còn chủ quan trước tình hình mưa lũ, thậm chí nhiều hộ dân không chịu di rời vì sợ chính quyền không đền bù đất đai.

Công tác giải phóng mặt bằng vẫn dậm chân tại chỗ, hơn 600 hộ dân với hàng nghìn nhân khẩu vẫn mắc kẹt ở vùng lòng hồ, trong khi tình hình mưa lũ ở Đắk Lắk vẫn diễn biến phức tạp.